Và chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự mới nhất trong 24 giờ qua.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Linh Chi. Xin mời Linh Chi.
Vâng, xin chào anh Thế Cương và chị Viu Anh, xin kính chào quý vị và các bạn.
Đã diễn ra sôi động từ nhiều năm nay, nhưng cho đến thời điểm này thì vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Một số doanh nghiệp cá nhân lợi dụng kẽ hở của pháp luật, lợi dụng danh nghĩa hoạt động bán hàng đa cấp.
Để biến tướng với nhiều thủ đoạn tinh vi và vì hám lợi, một số người dân đã tham gia vào hoạt động này và mất tiền, mất của.
Vậy giải pháp nào để hạ nhiệt vấn đề đa cấp biến tướng tại Sơn La? Câu trả lời sẽ có trong phần sau của bản tin.
Còn ngay bây giờ là thông tin đáng chú ý khác.
Như chúng tôi đã từng đề cập, sử dụng hung khí, vũ khí, xông vào tấn công, cướp tiền ngân hàng là một loại tội phạm hiếm gặp ở Việt Nam.
Tuy nhiên, chỉ trong nửa năm qua thì đã có tới 3 vụ việc xảy ra và tất cả các đối tượng đều thể hiện tính manh động, táo tợn.
Vụ việc mới đây nhất là vào chiều ngày hôm qua tại tỉnh Trà Vinh, một đối tượng bịt mặt đã cầm súng xông vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Gọi tắt là Vietcombank tỉnh Trà Vinh, cướp hơn 2 tỷ đồng. Hiện công an tỉnh Trà Vinh đang khẩn trương điều tra truy tìm đối tượng.
Khoảng 16 h 20 phút ngày 26 tháng 4 tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank chi nhánh tỉnh Trà Vinh.
Phòng giao dịch thị xã Duyên Hải, tọa lạc tại khóm 1, phường 1, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh đã xảy ra vụ cướp đặc biệt nghiêm trọng.
Vào thời điểm trên, các nhân viên phòng giao dịch này đang kết toán, kiểm tra tiền để đưa vào kho quỹ.
Bất ngờ có một nam thanh niên xông vào dùng súng khống chế, buộc các nhân viên phải đưa tiền.
Gây án xong, nam thanh niên nhanh chóng lên xe tẩu thoát. Thì em đang ngồi ở quầy giao dịch số 1 nè, thì cướp nó đẩy cửa vô, nó chỉ súng vô người em á, thì nó nói cướp ngân hàng đây, cướp ngân hàng đây. Đó, thì nó đưa hai cái giỏ cho em, nó kêu là phải bỏ tiền vô cho nó. Đó, thì nó khống chế tất cả các anh em.
Trong phòng luôn, chỉ súng vô từng người hết. Thì tụi em mới nghe lời theo cốp để bỏ tiền vô thì kéo dây kéo lại cho nó. Nó cũng nạt nộ dữ lắm, ai mà nhìn nó chống cự gì thì nó hăm bắn.
Thì em mới bỏ hết thì nó lấy hai giỏ tiền, nó biểu tất cả các nhân viên đều vô kho hết, đóng cửa lại.
Thì đóng cửa lại bắt đầu nó mới ra cửa, nó đề xe nó chạy, em có rượt theo.
Rượt theo khoảng chừng 500 mét gì đó thì mất dấu luôn, không thấy nó.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thị xã Duyên Hải và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Trà Vinh.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra vụ việc.
Theo các nhân viên phòng giao dịch, số tiền bị cướp là 1 tỷ 580 triệu đồng tiền Việt Nam.
Và 35.900 đô la Mỹ. Đồng thời, qua trích xuất dữ liệu từ camera ngân hàng cho thấy.
Tên cướp mặc áo khoác trùm đầu, đeo khẩu trang kín và trên tay cầm một khẩu súng ngắn.
Giống như súng quân dụng để uy hiếp các nhân viên giao dịch.
Cơ quan chức năng chưa xác định đây là súng thật hay là súng giả.
Hiện công an tỉnh Trà Vinh đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.

Liên quan đến vụ các đối tượng côn đồ đập phá quán kem, xịt hơi cay làm một số người bị bỏng.
Tại quận 1 tp hcm, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp hcm đang tạm giữ một đối tượng.
Và tiếp tục điều tra truy tìm các đối tượng còn lại.
Tại cơ quan công an, Phan Thanh Vàng chú tỉnh Hậu Giang khai nhận vào khoảng 22 h ngày 23 tháng 4.
Lưu Vịnh Quân chú quận Bình Thạnh rủ Vàng đến quán kem trên đường Trương Hán Siêu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi Vàng đồng ý, cả hai rủ thêm nhóm Trần Anh Huy, chú quận Phú Nhuận, Đào Duy Hưng, Đào Duy Phong.
Và Nguyễn Ngọc Mình cùng chú tại quận Bình Thạnh cùng 5 đối tượng.
Chưa rõ lai lịch mang theo hung khí đến quán kem trên đường Trương Hán Siêu đập phá tài sản và xịt hơi cay.
Làm một số thử khách và nhân viên bị bỏng. Qua truy xét, công an tạm giữ vàng, còn một số đối tượng khác đã rời khỏi nơi cư trú.
Thông tin liên quan đến vụ án rúng động dư luận tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Khi người ông sau khi uống rượu đã có những hành vi dã man gây nên cái chết cho cháu nội của mình mới chỉ 13 ngày tuổi.
Phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự này vừa được Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái tổ chức.
Đối tượng phạm tội giết người là Lù A Páo, sinh năm 1969, trú tại xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Theo cáo trạng, sau khi uống rượu tại đám tang nhà người thân ở bản cùng bản, Báo về nhà và ra tay giết cháu Lù Thị Già mới được 13 ngày tuổi là cháu nội của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Lù A Páo 17 năm tù giam vì tội giết người.
Một án tử hình, một án chung thân là hình phạt dành cho hai đối tượng Trần Bá Đức trú tại tỉnh Hải Dương và Ngô Anh Trường trú tại thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán số lượng lớn chất ma túy, phiên tòa vừa được diễn ra tại Lạng Sơn.
Theo cáo trạng, Trường bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang khi đang mua bán trái phép gần 715 gram ma túy đá, hơn 488 gram ketamin.
Tại khu vực huyện Chi Lăng. Từ lời khai của Trường, công an tỉnh Lạng Sơn tiến hành bắt Trần Bá Đức.
Sau 4 giờ chạy trốn, nổ súng chống trả quyết liệt lực lượng chức năng, Đức đã bị khống chế.
Thu giữ trong người và trên xe ô tô của Đức một súng K54 có 5 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng, một khẩu súng côn, gần 3 kg ma túy đá, 4 thanh kiếm, 5 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác.
Tại nơi ở của Đức, lực lượng chức năng thu giữ thêm 1 kg heroin, 500 viên ma túy tổng hợp, 200 g cỏ Mỹ, một bộ khuôn ép ma túy, 800 triệu đồng, 3 khẩu súng, 163 viên đạn, 2 quả lựu đạn, 3 cân điện tử, một khóa số 8 cùng nhiều tăng vật khác.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt tử hình đối với Trần Bá Đức, án chung thân đối với bị cáo Ngô Anh Trường.
Sáng sớm ngày hôm qua 26 tháng 4, một vụ trộm đã xảy ra tại cửa hàng bán đồng hồ tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm.
Lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Thời điểm trên, chị Hoàng Thị Nga, 31 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, là chủ cửa hàng đồng hồ Tuấn Anh tại số 1350 tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, đi chơi ở nhà người thân về.
Khi ngang cửa hàng trên thì phát hiện cửa mở, qua kiểm tra thì phát hiện nhiều tài sản đồng hồ đắt tiền, ước tính trên 60 triệu đồng trong tủ kính bị mất cắp.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Tân đang vào cuộc làm rõ vụ việc.
Trở lại với câu chuyện bán hàng đa cấp tại tỉnh Sơn La, với nhiều thủ đoạn chiêu trò khác nhau, các công ty kinh doanh đa cấp đã lôi kéo nhiều người trên địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La tham gia.
Đó không chỉ là những người dân ở trung tâm thị trấn có điều kiện về kinh tế, mà cả những người ở vùng sâu, vùng xa, điều kiện kinh tế còn khó khăn, lạc hậu cũng tham gia theo hình thức mua gói sản phẩm và được trả lãi hàng tháng, vừa có tiền lãi, vừa có sản phẩm để dùng.
Bán hàng đa cấp là hình thức kinh doanh được nhà nước cho phép nên.
Có dấu hiệu lừa đảo thì các cơ quan chức năng cũng gặp rất nhiều khó khăn trong công tác xử lý.
Ghi nhận của phóng viên 113 online.
Do nghe lời dụ dỗ lôi kéo, ông Tráng A Chu ở tiểu khu Pa Khen 1, thị trấn Nông Trường Mộc Châu đã dồn hết số tiền tiết kiệm của gia đình.
Cộng với vay mượn họ hàng bạn bè mua 23 mã hàng với tổng số tiền gần 200 triệu đồng của công ty Liên kết Việt để đổi lấy những lọ thuốc chữa xương khớp không rõ nguồn gốc.
Không có hạn dùng và.
Lời hứa sẽ trả lãi hàng tháng theo đúng quy định.
Sau hai lần nhận tiền với tổng số 93 triệu thì công ty không chi trả tiền cho ông Chu nữa.
Cho đến nay, ông Chu vẫn chưa được chi trả thêm đồng nào mà chi nhánh công ty thì đã đóng cửa hoạt động từ lâu. Cái anh kia mời đi tham gia ấy, thì anh bảo là tôi thì làm được nhiều tiền.
Tham gia vài chục triệu thì một năm anh cũng có tiền tỷ rồi, không cần phải làm nhiều, mình không cần làm thì vẫn có tiền, cho nên là cứ đi tham gia. Thế thì em đi tham gia thì đi đến công ty người ta cũng tư vấn nhiều cái về, mình cũng tin tưởng vào của Bộ Quốc phòng thì là bọn em cũng tham gia. Giống như ông Chu và nhiều người dân khác trên địa bàn, bà Hoàng Thị Thuận ở xã Mường Sang, huyện Mộc Châu đã vay ngân hàng mua hai gói hàng của công ty Thăng Long Group cho hai mẹ con bà với tổng số tiền 63 triệu đồng và lấy về hàng loạt hàng hóa mà không biết chất lượng ra sao.
Bà còn rủ con rể.
Tham gia gói hàng với số tiền 230 triệu đồng.
Sau khi được trả 8 triệu đồng tiền lãi cho một gói sản phẩm 31 triệu 500 ngàn đồng thì bà Thuận không được chi trả nữa.
Đến trụ sở đòi thì nhận được lời hứa là công ty sẽ trả đủ trong vòng 3 năm tới với tổng số tiền là 147 triệu đồng.
Và cho đến thời điểm này thì công ty Thăng Long Group đã biến mất cùng với lời hứa.
Bác cảm thấy bây giờ thấy xót lắm.
Bây giờ mình cứ làm ra đồng nào là phải đi trả lãi, trả gốc.
Từng tí một, thế cảm thấy xót trong lòng, xong nghĩ nhiều thì còn ốm nữa.
Đến lúc bây giờ sắp đáo hạn rồi mà chưa trả được hết cũng rất là lo.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, những người tham gia vào mạng lưới bán hàng đa cấp trên địa bàn huyện Mộc Châu.
Không phải là không hiểu hoạt động này có nguy cơ rủi ro rất cao và không có gì ràng buộc để đảm bảo tài sản của mình.
Thế nhưng họ vẫn sẵn sàng tham gia để mong tìm được cơ hội đổi đời.
Và cuối cùng họ vẫn là người chịu thiệt thòi nhất.
Theo số liệu thống kê trên địa bàn huyện Mộc Châu.
Có khoảng 100 người tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp của các công ty Thăng Long Group, Liên kết Việt và Thiên Ngọc Minh Uy.
Với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng và rất nhiều người trong số đó đã bị mất tiền.
Để ngăn chặn hoạt động kinh doanh đa cấp biến tướng trên địa bàn.
Thời gian qua, Công an huyện Mộc Châu đã tuyên truyền nâng cao hiểu biết cho nhân dân về bản chất thật sự của hoạt động này.
Để hạn chế việc người dân tham gia và bị lừa chiếm đoạt tiền của.
Đồng thời điều tra và truy tố trước pháp luật nếu các đơn vị cá nhân hoạt động bán hàng đa cấp có dấu hiệu vi phạm hình sự. Đặc biệt là tập trung vào điều tra xác minh thì các đối tượng liên quan cái việc mua bán hàng đa cấp này, nếu có đủ căn cứ chúng tôi sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương trong toàn địa bàn của 13 xã và 2 thị trấn để chúng ta đẩy mạnh công tác tuyên truyền làm thế nào cho nhận thức của nhân dân hiểu được.
Không phủ nhận bán hàng đa cấp là một loại hình kinh doanh hiện đại và đã có nhiều công ty sử dụng hình thức này một cách hiệu quả.
Tuy nhiên lại xuất hiện một số công ty bán hàng đa cấp biến tướng đang tạo ra những cơn sốt lầm dầu.
Đánh vào lòng tham của những người dân nghèo khó ở vùng sâu, vùng xa, làm xáo trộn cuộc sống của họ.
Khi gieo rắc những ảo tưởng làm giàu vô lý, tiềm ẩn nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự tại địa bàn.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, công tác tuyên truyền về bản chất thật của loại hình kinh doanh đa cấp biến tướng.
Ở huyện Mộc Châu đã được công an huyện triển khai ở nhiều địa bàn.
Thế nhưng cho đến thời điểm này thì vấn đề này vẫn chưa có hồi kết và thiết nghĩ là trước khi chờ các cơ quan chức năng vào cuộc.
Thì mỗi người dân nên tìm hiểu thật kỹ trước khi tham gia một loại hình kinh doanh nào để bảo vệ được tài sản cho chính mình.
Vâng, thưa quý vị, những bài học thì không phải là chưa có, đó là những câu chuyện buồn của người dân cả một thôn xóm.
Thậm chí là hàng chục tỉnh thành khi vì lòng tham dấn thân vào con ma đa cấp biến tướng như MB24, Cộng đồng Việt, Tâm Mặt Trời hay là Liên kết Việt.
Và chúng tôi cũng xin được một lần nữa nhấn mạnh rằng cùng với lực lượng công an, chính quyền các cấp thì chính chúng ta.
Những người dân sáng suốt, biết kìm giữ lòng tham mới có thể tự cứu được bản thân và gia đình mình.
Và đến đây thì bản tin 113 online cũng xin được kết thúc. Mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với biên tập viên Thế Cương và Viu Anh.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin về an ninh trật tự trong 24 giờ qua mà.
Biên tập viên Linh Chi đã chuyển tới quý vị khán giả.
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thu Hương sau một ít phút quảng cáo.